Bí mật động trời trong chiếc xe tải chở hàng thiết yếu từ biên giới về thành phố.
Với lực lượng phòng chống ma túy bộ đội biên phòng, trải qua những ngày nếm mật nằm gai cùng các trinh sát mới hiểu.
Cuộc đấu trí với các ông trùm mua bán cái chết trắng chưa bao giờ là dễ dàng.
Từ những tài liệu tổng hợp cho thấy, mặc dù thời gian vừa qua, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng.
Và công an liên tục triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy ở khu vực biên giới các tỉnh phía Nam.
Thu giữ số lượng ma túy đặc biệt lớn.
Nhưng do lợi nhuận khủng, các đối tượng cầm đầu vẫn ráo riết tìm cách đưa hàng vào sâu nội địa tiêu thụ.
Cuối năm 2023, trinh sát của đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Nam đoàn 3.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng nắm được thông tin.
Hiện nay đang tồn tại một đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia vào Việt Nam qua khu vực biên giới tỉnh Long An.
Với số lượng lớn do nhóm đối tượng người Việt Nam câu kết với đối tượng người Campuchia thực hiện.
Tuy nhiên, các biện pháp điều tra xác minh ban đầu chưa xác định đầy đủ phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Số đối tượng có trong đường dây, vai trò, vị trí của từng đối tượng, cần thiết phải xác lập chuyên án.
Để tập trung các biện pháp, huy động lực lượng phối hợp đấu tranh triệt phá toàn bộ đường dây.
Đoàn 3 chủ trì xác lập chuyên án mang bí số A3 124P phối hợp với Bộ đội Biên phòng Long An.
Để đấu tranh với đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia qua địa bàn biên giới tỉnh Long An.
Về thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận tiêu thụ.
Theo Đại tá Nguyễn Ngọc Sơn, trưởng ban chuyên án A3 124P, mọi công tác công đoạn được chuẩn bị hết sức kỹ lưỡng.
Sau nhiều ngày điều tra xác minh, các trinh sát đã làm rõ được vai trò.
Vị trí, mối quan hệ của từng đối tượng, đặc biệt là các đối tượng liên quan tại địa bàn ngoại biên.
Địa bàn tỉnh Long An, các địa bàn lân cận và mở hồ sơ cá nhân để theo dõi.
Phương thức hoạt động cũng được làm rõ.
Theo đó, đối tượng người Campuchia thường tập kết ma túy gần biên giới tỉnh Long An.
Sau đó thuê người vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh hoặc Bình Dương và các tỉnh lân cận.
Chúng tuyển lựa người vận chuyển có nhân thân lai lịch nhưng lại che giấu rất kỹ về thân phận của mình.
Từ những thông tin có được, ban chuyên án lên hồ sơ địa bàn, sơ đồ về tổ chức đường dây.
Nhiệm vụ của từng giai đoạn đấu tranh sát với diễn biến tình hình của chuyên án.
Những việc này vô cùng quan trọng bởi địa bàn rộng, hoạt động kéo dài từ biên giới về thành phố Hồ Chí Minh.
Các đối tượng trong đường dây hoạt động rất kín đáo và rất cảnh giác.
Thời gian hoạt động chủ yếu vào đêm khuya, địa bàn biên giới trống trải và vắng người.
Nên việc bố trí trinh sát, giám sát, ngoại tuyến đối tượng gặp nhiều.
Khó khăn. Qua công tác sàng lọc, ban chuyên án A3 124P đã xác định được những đối tượng nghi vấn.
Trong đó nổi lên Nguyễn Trường Thành, sinh năm 1987, quê quán tại Hà Tĩnh.
Hiện đang sinh sống tại ấp Trang Định, xã Bông Trang, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Năm 2013, Thành bị Tòa án Nhân dân huyện Xuyên Mộc xử phạt 10 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Đã được xóa án tích cách đây khoảng hơn một năm.
Thành có số phận khá.
Long đong, vất vả.
Sau khi ly hôn người vợ đầu, Thành lấy vợ thứ hai.
Tuy nhiên, cách đây 2 năm, người vợ này mất, để lại con nhỏ chưa đầy 1 tuổi.
Một năm sau đó, mẹ ruột của Thành cũng qua đời, cha bị tai biến.
Thời gian trở lại đây, Thành thường xuyên dùng xe của một người bạn để chạy dịch vụ cho khách có nhu cầu đi lại.
Tuy công việc không thường xuyên, nhưng Thành lại có cuộc sống khá tốt.
Việc xác định được phương thức hoạt động, khoanh vùng được đối tượng.
Là một trong những yếu tố quan trọng để đảm bảo thắng lợi cho chuyên án.
Tuy nhiên phải chờ đợi thời cơ chín muồi.
Và ngày cuối cùng của năm 2023, cơ sở mật báo tin ông trùm sẽ mở hàng năm mới.
Ban chuyên án nhanh chóng triển khai lực lượng.
Những tổ mật phục được cài trên khu vực biên giới huyện Tân Hưng.
Vào lúc 20 h 45 phút ngày 3 tháng 1 năm 2024, tổ mật phục tại khu vực ấp 3.
xã Hưng Thạnh, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An phát hiện.
Ô tô được Nguyễn Trường Thành thường xuyên sử dụng.
Biển kiểm soát số 72A 35209 đang đi từ hướng biên giới vào nội địa.
Các trinh sát nhanh chóng dừng xe, yêu cầu kiểm tra hành chính.
Đúng như dự đoán, trên xe là Nguyễn Trưởng Thành.
Tại ghế phụ của xe là một túi ni lông màu đen.
Bên trong chứa 12 bánh hình chữ nhật có chứa chất bột màu trắng, vị đắng.
Biết không thể quanh co chối cãi mãi, Thành khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Theo đó, chiều ngày 2 tháng 1 năm 2024, Thành từ Bà.
Rịa Vũng Tàu đi xe ô tô về nhà một người quen ở xã Tân Phước, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Trong thời gian ở đây, Thành nhận được cuộc gọi của một người đàn ông không rõ lai lịch, hỏi đang ở đâu.
Khi biết Thành ở Đồng Tháp, người đàn ông này hỏi có chở đồ về huyện Củ Chi.
Thành phố Hồ Chí Minh với giá 10 triệu đồng không? Thành đồng ý.
Người đàn ông đó gửi cho Thành số điện thoại và bảo liên lạc với người này để nhận hàng.
Thành điều khiển xe từ xã Tân Phước đến kênh T9 thuộc xã Hưng Hà.
Huyện Tân Hưng, tỉnh Long An tới vị trí hẹn.
Khi đang đứng đợi thì có người gõ cửa kính ở ghế phụ phía trước.
Thành hạ cửa, người đàn ông để một túi bóng màu đen xuống ghế trước rồi giục chạy đi.
Vì trời tối, Thành cũng không biết mặt người đàn ông giao hàng.
Cũng chưa nhận được tiền công thì đã bị lực lượng bộ đội biên phòng bắt giữ.
Với việc bị bắt giữ khi đang vận chuyển trái phép 12 bánh heroin.
Thì Nguyễn Trường Thành thật khó có thể nhìn thấy đường về với cha già, con thơ.
Bí mật trong chiếc xe tải chở hàng thiết yếu.
Chuyên án A3621 do Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Nam đoàn 3.
Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội Biên phòng xác lập nhằm triệt phá đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Đến nay, chuyên án này không chỉ ghi dấu ấn vì thu giữ được lượng ma túy khủng.
Mươi kg ma túy tổng hợp, 67 bánh heroin.
Mà còn bởi đánh.
Án thành công trong điều kiện cả miền Nam đang thực hiện giãn cách để phòng chống dịch COVID-19.
Thượng tá Trần Văn Biển, nguyên Phó đoàn trưởng đoàn 3, Phó trưởng ban thường trực chuyên án A3621 cho biết.
Việc giãn cách xã hội khiến nguồn cung ma túy cho thị trường thành phố Hồ Chí Minh bị khan hiếm.
Bởi vậy, các đối tượng vẫn tìm mọi cách để thiết lập đường dây vận chuyển ma túy.
Từ khu vực biên giới về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Cơ sở liên tục báo về, nhưng chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Trong việc cơ động hay điều tra, xác minh và thu thập thông tin.
Chuyên án A3 621 được xác lập thể hiện sự quyết tâm không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Dù trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Từ những thông tin có được về tình hình hoạt động của các đối tượng.
Ban chuyên án đã chủ động xây dựng các bước và tổ chức lực lượng đấu tranh.
Lực lượng đấu tranh chuyên án tập trung thu thập, củng cố tài liệu về địa bàn.
Mở hồ sơ cá nhân các đối tượng, làm rõ quy luật hoạt động, phương thức.
Thủ đoạn của đường dây.
Khó khăn bủa vây phải mất 6 tháng, chuyên án mới nắm bắt được thời cơ chín mùi để phá án.
Ngày 17 tháng 12 năm 2021, các trinh sát nhận được thông tin.
Ông trùm ở Campuchia sẽ tiến hành giao dịch đưa hàng về thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng sẽ được vận chuyển bằng xe tải dưới mác chở hàng thiết yếu.
Để dễ bề đi qua các trạm kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Với phương thức này, các ông trùm Campuchia tin rằng.
Những tính toán của mình sẽ.
Không ai biết được.
Vào lúc 20 h 30 phút ngày 18 tháng 12 năm 2021.
Lực lượng đánh án đã xác định được hàng ở trong hai chiếc xe ô tô tải.
Mang biển kiểm soát 62H 00023 và 51D.
Chạy từ khu vực biên giới tỉnh Long An hướng về thành phố Hồ Chí Minh.
Trinh sát của đoàn 3 phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An, thành phố Hồ Chí Minh.
Đội Kiểm soát chống buôn lậu ma túy phía Nam, Tổng cục Hải quan.
Phòng PC04, Công an tp Hồ Chí Minh được chia thành các tổ.
Để giám sát hai xe tải này.
Xác định hàng đã có trên xe, nhưng lực lượng đánh án quyết định.
Chọn thời điểm các đối tượng giao dịch để hốt chọn đường dây.
Trong suốt hành trình từ biên giới Long An về thành phố Hồ Chí Minh.
Lái xe tải chỉ cần nói xe chở lươn sống là được dễ dàng qua chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày.
Tại vòng xoay Nguyễn Văn Linh thuộc xã An Phú Tây, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Một người đàn ông đi xe máy tiếp cận hai xe tải.
Trao đổi thì lực lượng đánh án dừng xe kiểm tra hành chính.
Kiểm tra hai thùng xe tải, các trinh sát phát hiện trong các thùng chứa lươn.
Có 50 túi tinh thể rắn màu trắng.
Được bọc bởi các bao ni lông in hình lá trà xanh và quả thuốc phiện.
Kết quả giám định sau này cho biết đó là ma túy tổng hợp.
Lái xe ô tô 62H 00023 NDT.
Và lái xe ô tô 51D 62088 THG cho biết.
Cả hai được một người đàn ông người Campuchia thuê vận chuyển lươn về thành phố Hồ Chí Minh.
Với giá là 2,5 triệu đồng mỗi xe.
Khi nhận hàng cũng không kiểm tra.
Nên NDT và THD không hề biết bên trong có cất dấu ma túy.
Sau này, cơ quan điều tra đã làm rõ được lái xe NDT và THG không biết.
Không liên quan đến việc vận chuyển 50 kg ma túy bị bắt.
ngày mười tám tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Còn đối với Lê Trung Tín, người đàn ông đi xe máy.
Biết không thể chối tội nên khai nhận.
Mình nhận lệnh của ông trùm nhận số ma túy trên về cất giấu.
Và được trả công 200 triệu đồng.
Từ lời khai của các đối tượng.
Ban chuyên án A3621 mở rộng điều tra, xây dựng kế hoạch bắt các đối tượng còn lại.
Vào hồi 14 h ngày 28 tháng 12 năm 2022.
Tại đường bờ sông thuộc tổ 27, khu phố 2.
Phường An Phú Đông, quận 12.
Tp hcm, lực lượng đoàn 3.
Cục C04 Bộ Công an và phòng PC04 Công an tp Hcm.
Công an quận 12, Bình Thạnh bắt quả tang.
võ thanh sang sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Trú tại tỉnh Kiên Giang, tạm trú tại khu 4.
Phường An Phú Đông, quận 12.
Và Nguyễn Vĩnh Trí, sinh năm 1988.
Trú tại xã Tân Long, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Đang có hành vi mua bán trái phép hai bánh heroin.
Khám xét chỗ ở của Sang.
Lực lượng chức năng.
Thu giữ thêm 65 bánh heroin.
Trung tá Lê Văn Hiệu, đội trưởng đội 1 đoàn 3.
Người trực tiếp tham gia chuyên án A3621 cho biết.
Việc đánh án diễn ra trong bối cảnh địa bàn rộng.
Dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nên có phần tác động ảnh hưởng đến tâm lý.
Sức khỏe của cán bộ trinh sát.
Nhất là khi tổ chức giám sát ngoại tuyến các đối tượng.
Thế nhưng chỉ trong 10 ngày.
Giữa tâm điểm của dịch COVID-19.
Đoàn 3 đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Biến khó khăn.
Thành Thuận Lợi, bắt được ba đối tượng mua bán.
Vận chuyển trái phép 50 kg ma túy tổng hợp và.
và sáu mươi bảy bánh heroin